Đến thời điểm này, các học sinh lớp 12 ở các trường trung học phổ thông trên địa bàn tỉnh Phú Thọ đã trải qua 3 lần thi thử do Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh tổ chức.
Các lần thi thử đều được thực hiện bài bản, nghiêm túc như kỳ thi chính thức.
Đây là cơ hội để học sinh tập dượt về tâm lý, kinh nghiệm, cách thức làm bài thi và cũng là cơ sở để các trường đánh giá kết quả ôn luyện.
Phân loại năng lực của học sinh, kịp thời điều chỉnh việc dạy học và ôn luyện nhằm đạt kết quả tốt nhất.
Với những thay đổi về phương án thi năm nay, đến thời điểm này, các trường trung học phổ thông đang chạy đua với thời gian để tích cực ôn luyện cho học sinh.
Nhiều giải pháp đang được đồng loạt triển khai như phân loại đối tượng để có chương trình ôn tập, hệ thống kiến thức phù hợp.
Mở thêm nhiều lớp ôn luyện miễn phí cho học sinh để các em có đủ kiến thức vượt qua kỳ thi.
Có thể hỏi bài của các bạn ạ. Nếu mà bài nào không hiểu thì có thể trực tiếp lên hỏi cô giáo dạy của ngày hôm đấy để tự biết thêm cho mình ạ. Ngoài ra thì em còn cùng học với các bạn trong lớp nữa, cùng học nhóm này, với lại chỉ bảo các bạn không hiểu cũng như là hỏi các bạn về những cái bài mình không hiểu. Tại trường Trung học phổ thông Phương Xá, huyện Cẩm Khê, thầy và trò nhà trường cũng đang ra sức ôn tập.
Ngay khi có đề thi minh họa của Bộ Giáo dục và Đào tạo, các thầy giáo cô giáo đã xây dựng kế hoạch ôn tập.
Và có sự phân hóa học sinh một cách mạnh mẽ để việc ôn luyện đạt hiệu quả nhất.
Chúng tôi có cái sự phân hóa, ví dụ như là học sinh ở lớp, tức là có lớp 24 cộng thì là học sinh ở đối với học sinh là khá khá giỏi.
Và có những học sinh mà chúng tôi đang ở cái cập nhật ở cái mức là 2 cộng, có nghĩa là những học sinh mà yếu hơn.
Thì chúng tôi phải có những cái giải pháp mạnh mẽ hơn để cho các em đạt được cái đích tốt nhất.
Mùa thi năm nay, tỉnh Phú Thọ có hơn 13.680 học sinh đăng ký dự thi.
Số thí sinh dự thi đại học là hơn 6.810 em.
Còn lại là thí sinh đăng ký tốt nghiệp.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia đang đến gần.
Hy vọng với các phương pháp ôn tập khoa học cũng như sự nỗ lực cố gắng của cả thầy và trò.
Mong rằng các em sẽ có kết quả tốt nhất sau 12 năm ngồi trên ghế nhà trường.